Tại Đà Nẵng thời gian gần đây, tình trạng lấn chiếm vỉa hè, lề đường để buôn bán, làm bãi đỗ xe trên nhiều tuyến phố như là Trần Phú, Hùng Vương, Hải Phòng, đoạn trước cổng Bệnh viện Đà Nẵng lại tái diễn và gây mất trật tự an toàn và ảnh hưởng không nhỏ tới cảnh quan đô thị. Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại các tuyến đường như Trần Phú, khu vực chợ Hàn, đường Hùng Vương, nơi tập trung lượng lớn du khách đến tham quan mua sắm, tình trạng lấn chiếm vỉa hè làm nơi buôn bán, bãi đỗ xe hoặc xe đậu ngang trên vỉa hè không chỉ khiến người đi bộ khó đi lại mà còn gây mất mỹ quan đô thị.

Động bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, ngăn chặn tình trạng tái lấn chiếm vỉa hè, làm nơi buôn bán kinh doanh và các chế tài xử phạt nghiêm, thì mỗi người dân cần chấp hành tốt các quy định về trật tự lòng lề đường để đảm bảo vỉa hè thông thoáng cho người đi bộ, giữ gìn cảnh quan đô thị, nhất là vào mùa cao điểm du lịch đang đến gần.